Thưa quý vị, khác với thời điểm chiều tối qua, tình hình giao thông tại cửa ngõ vào thủ đô Hà Nội trong buổi chiều ngày hôm nay tương đối thuận tiện.
Để có được điều này là nhờ lực lượng cảnh sát giao thông của Cục Cảnh sát Giao thông và Công an Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã có những giải pháp chủ động trong phân luồng giao thông, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trong chiều nay.
Cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, tuyến đường huyết mạch đón người dân từ các tỉnh thành phía Nam về thủ đô.
Trái với hình ảnh chiều tối qua, trong buổi chiều nay, lượng phương tiện có tăng nhưng không có cảnh ùn ứ kéo dài.
Lực lượng cảnh sát giao thông của Cục Cảnh sát Giao thông đã chủ động lên các phương án phân luồng, chia bớt lượng phương tiện xuống các khu vực đường gom để phân bổ lưu lượng phương tiện, tránh việc dồn quá nhiều vào một tuyến đường.
Ngày hôm nay là ngày nghỉ cuối cùng của kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Cho đến thời điểm hiện tại thì phương tiện tham gia giao thông trở về Hà Nội rất là đông.
Căn cứ vào cái tình hình thực tế thì chúng tôi đã có cái phương án tổ chức tuần tra kiểm soát, xử lý kịp thời các cái vụ việc va chạm và ùn tắc cục bộ ở trên tuyến.
Chúng tôi tổ chức phối hợp phân luồng, điều tiết giao thông từ xa để tạo thuận lợi cho người tham gia giao thông một cách thông thoáng nhất.
Một trong những nguyên nhân khác khiến tình trạng giao thông thuận lợi trong ngày cuối kỳ nghỉ lễ.
Đó là việc người dân đã chủ động chọn các khung giờ di chuyển.
Ngoài ra, dịp nghỉ lễ này, người dân cũng được di chuyển trên nhiều tuyến cao tốc mới được thông xe nên việc đi lại rất thuận tiện.
Phải lựa chọn vào cái giờ nào là người ta khi ăn thì mình đi, còn mình sẽ ăn lúc họ đang đi.
Năm nay mùng 2 tháng 9 là có cái đường cao tốc mới về quốc lộ 45 đấy, thì đi nó có cái phần không bị tắc nhiều giống như mọi mọi năm.
Năm nay đi là tốt hơn, công tác phục vụ khách nó cũng ngon hơn. Xe cộ anh em nó đi lại nó cũng sướng rồi.
Tại khu vực cửa ngõ phía Bắc vào thủ đô, các tuyến đường như cầu Thăng Long, cầu Nhật Tân, cầu Thanh Trì, lượng phương tiện dồn về đều tăng trong chiều nay.
Tuy nhiên chưa ghi nhận tình trạng ùn tắc giao thông.
Lực lượng chức năng dự kiến vào tối và đêm muộn tại các tuyến đường về Hà Nội, lượng phương tiện có thể tiếp tục tăng nhẹ nhưng sẽ ít có khả năng xảy ra ùn tắc kéo dài.